Kể từ khi được tìm ra vào năm 1896, đến nay chất phóng xạ đã có 120 tuổi đời.
Trong hành trình hơn một thế kỷ lịch sử đó, chất liệu này đã trải qua nhiều biến đổi thăng trầm, có khi là cứu cánh của phái đẹp, khi thì trở thành nguồn năng lượng siêu mạnh, có lúc lại trở thành hiểm họa kinh hoàng đối với con người.
đầu năm một nghìn tám trăm chín mươi sáu một nhà khoa học người việt nam
Một nhà khoa học người Pháp tên là Henrik Becquerel bắt tay vào nghiên cứu tia Röntgen.
Ông nhận thấy rằng nhiều loại chất khác nhau có thể phát ra tia X sau khi chúng được ánh nắng dọi vào.
Becquerel tiến hành một loạt thí nghiệm.
Đầu tiên ông thử với muối uranium và thấy rằng ánh sáng ban ngày phát triển trong khoáng chất này.
Một lân quang được nhìn thấy rõ trên các ảnh chụp.
Một ngày cuối tháng 2 năm đó, Becquerel sửa soạn vài gương ảnh và đem ra phơi ngoài trời.
Nhưng rủi thay, hôm đó trời u ám không có nắng.
Ông đành phải cất các gương ảnh vào ngăn kéo.
Ngày 1 tháng 3 năm 1896, đợi thời tiết thật tốt, nhà bác học đem phơi ra ánh sáng mặt trời các gương ảnh đã chuẩn bị từ 2 hôm trước.
Và thật ngạc nhiên, những gương ảnh cất kỹ trong tủ, không có ánh sáng, lại ăn ảnh.
Người ta thấy rõ một vết ở chỗ có để muối.
Henri Becquerel đạt đến một khám phá.

Selenium và hợp chất của nó phát ra một bức xạ đặc biệt bắt được trên gương ảnh.
Phát hiện này đã dẫn Becquerel đến nghiên cứu mang tính đột phá về sự phát xạ tự nhiên của bức xạ hạt nhân.
Ngày 12 tháng 6 năm 1901, Henri Becquerel công bố những nghiên cứu đầu tiên về hiện tượng phóng xạ.
Ứng dụng mang tính đột phá là trong công nghệ chẩn đoán hình ảnh.
Sử dụng các tia giống tia phóng xạ như tia X, tia gamma.
In der es darum geht, Fernbrennstäbe ins Wasser zu setzen oder rauszuziehen. Người ta thu được những hình ảnh sắc nét, rõ ràng, giúp phát hiện và hỗ trợ chẩn đoán, điều trị bệnh đạt hiệu quả và độ chính xác cao. Das ist natürlich viel komplizierter.
Cùng thời điểm đó, có hai nhà khoa học khác cũng âm thầm chọn hiện tượng phóng xạ của nguyên tố urani để làm đề tài nghiên cứu.
Nhưng không dễ dàng như Becquerel, họ phải chạy vạy mãi.
Hai vợ chồng Pierre và Marie Curie mới mượn được một gian hầm ẩm thấp để làm phòng thí nghiệm.
Khi bà Curie trình bày ý tưởng của mình tại viện hàn.
Lâm khoa học Paris, có ý kiến phản bác lại rằng ông bà nói đã tìm ra một nguyên tố mới.
Xin hãy đưa nó ra đây cho chúng tôi xem. Lúc đó, chúng tôi mới tin các vị nói đúng.
Và gia đình Curie đã chấp nhận lời thách thức đó với vô vàn khó khăn.
Với hàng ngàn phép tính toán và đo đạc, ngót chục năm sau.
Pierre và Marie mới phát hiện ra một nguyên tố phóng xạ mới có cường độ mạnh gấp 400 lần so với urani nguyên chất.
Marie Curie đã lấy tên tổ quốc mình, Ba Lan, để đặt tên cho nguyên tố đó là Poloni.
Ít lâu sau, hai vợ chồng bà lại phát hiện thêm nguyên tố có cường độ phóng xạ cực mạnh, đó là radi.
Vì tinh luyện radi từ quặng Pecpolang rất vất vả và tốn kém, họ quyết tâm tìm cách sáng chế.
Sau 4 năm trời, với hàng ngàn thí nghiệm, hai vợ chồng đã luyện thành công chất radi.
Với thành tựu này.
Năm 1903, Viện Khoa học Hoàng gia London đã tặng ông bà Curie huy chương Davy.
Và một tháng sau, Viện Hàn lâm Khoa học Thụy Điển trao tặng hai người giải thưởng Nobel vật lý cùng với người đồng hương Henri Becquerel.
Sau khi chất radi xuất hiện, người ta phát hiện tia phóng xạ của nó có thể xuyên qua cơ thể.
Với tác dụng làm hỏng ADN, các chất phóng xạ có khả năng làm tế bào ung thư chết dần.
Khối ung thư nhỏ lại.
Và rất khó hồi phục.
Ngay lập tức, hàng loạt những bệnh nhân đã được sử dụng chất phóng xạ trong điều trị ung thư.
Marie Curie được cử làm giám đốc Viện Radi ở Paris.
Đây là cơ sở đầu tiên sử dụng phóng xạ để điều trị bệnh ung thư.
Trong chiến tranh thế giới thứ nhất.
Marie Curie cùng con gái là Irene.
Đã ra sức ứng dụng tia radi để cứu người.
Bà là một nhà khoa học đáng kinh ngạc.
Người phụ nữ đầu tiên giành giải thưởng Nobel.
Và hơn 100 năm sau, vẫn chưa có người phụ nữ nào giành giải Nobel ở cả hai lĩnh vực khác nhau.
Là vật lý và hóa học như vậy. Immer wieder die
Những kết quả nghiên cứu lần đầu tiên về công dụng y học của chất phóng xạ.
Được công bố rộng rãi trên thế giới.
Trong ý nghĩ công chúng lúc bấy giờ.
Chất phóng xạ là vạn năng.
Nhân tâm lý này.
Một số kẻ đã không bỏ lỡ cơ hội kiếm tiền.
Bằng cách loan truyền rằng.
Radi phát tán ra những tia sáng.
Bắt nguồn từ quyền năng của một loại suối nguồn tươi trẻ huyền bí.
Và thế là cái tên Radi xuất hiện.
Trên đủ loại bao bì hàng hóa.
Từ nước hoa.
Kem chống nhăn.
Cho đến thức ăn gia súc.
Phổ biến nhất thời đó là sản phẩm kem dưỡng da.
dành cho phụ nữ.
Có tên là Thoradia.
Rất may mắn là thời đó đa số mỹ phẩm quảng cáo có chất radi.
Chỉ là hàng dởm.
Vì chất liệu này rất khó sản xuất và cực kỳ đắt.
Nếu không, chẳng biết điều gì sẽ xảy ra.
Trên thực tế, chất phóng xạ cực kỳ độc hại.
Kim loại phóng xạ polonium 210 được vợ chồng Curie phát hiện.
Kinh khủng tới mức.
Nó độc hơn 250 triệu lần.
So với chất cyanua.
Người đầu tiên qua đời vì phóng xạ.
Không ai khác.
Chính là Henri Becquerel.
Trong một buổi lên lớp ở Đại học Khoa học Paris.
Đã bỏ trong túi áo khoác của mình một lọ chứa radi.
Nhằm minh họa cho bài giảng.
Ngày sau, trên ngực ông xuất hiện một vết đỏ nho nhỏ.
Và nó tiếp tục lan rộng.
Ông cảm thấy mệt mỏi, suy nhược, đau đớn, da tay bị nứt nẻ, tạo ra những vết loét rộng.
Và đến năm 1908, Becquerel.
Đã từ giã cõi đời ở tuổi.
56. Ngày 4 tháng 7 năm 19.
Marie Curie cũng qua đời vì trúng độc radi.
Do bị bức xạ lâu ngày.
Nội tạng của bà bị tổn thương nghiêm trọng.
Tính đến năm 1936.
Khi người ta dựng lên một tượng đài để ghi công các nhà khoa học.
Đã hy sinh vì tia X.
Và phóng xạ ở Đức.
Số người chết vì nó đã lên đến 100.
Đến nay, 78 chất phóng xạ khác nhau đã được tìm ra.
Các loại vật chất này đã khiến nhân loại thay đổi lớn lao.
Bên cạnh những ứng dụng có ích.
Người ta lại tìm cách khuếch đại mức năng lượng này.
Để tạo ra những thảm họa mà lịch.